Trưa nay ngày 11 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố ca thứ 35 mắc COVID-19 tại Việt Nam.
Đây là ca thứ ba tại Đà Nẵng.
Nữ bệnh nhân sinh năm 1992, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là nhân viên bán hàng tại siêu thị điện máy xanh ở địa chỉ số 7 đường Nguyễn Văn Linh, quận Hải Châu.
Trước đó, ngày 4 tháng 3, hai du khách người Anh có đến siêu thị điện máy xanh trên đường Nguyễn Văn Linh.
Và tiếp xúc với nữ bệnh nhân thứ 35.
Ngày 8 tháng 3, Bộ Y tế công bố hai du khách người Anh nhiễm COVID-19.
Chiều qua, nữ bệnh nhân thứ 35 được chuyển đến khu cách ly khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng.
Các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân tại gia đình, nơi làm việc, nơi khám chữa bệnh đã được điều tra.
Lập danh sách, đồng thời khử khuẩn tại gia đình, nơi làm việc của bệnh nhân.
Hiện 11 người trong gia đình và 14 đồng nghiệp của bệnh nhân thứ 35 đang được cách ly theo dõi.